Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ cập nhật những tin tức an ninh trật tự mới nhất tại các địa phương. Và mở đầu sẽ là thông tin bắt giữ các vụ án ma túy. Tại Lào Cai, đối tượng mua bán vận chuyển trái phép 174.000 viên ma túy tổng hợp. Ba đối tượng vừa bị lực lượng biên phòng.
Phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt quả tang. Khoảng 21 giờ tối qua, ngày 27 tháng 6, lực lượng phối hợp bất ngờ kiểm tra bắt quả tang ba đối tượng là Vừ Trung Sơn chú huyện Điện Biên, Sùng A Dũng và Lầu A Giàng chú huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm một thùng bìa giấy bên trong có chứa 29 gói ni lông có chứa 174.000 viên ma túy tổng hợp, hai xe ô tô, hai điện thoại cùng nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ Điện Biên xuống Lào Cai để giao cho một đối tượng không rõ tên tuổi.
Mở rộng điều tra ngay trong đêm, lực lượng chức năng bắt giữ khẩn cấp đối tượng có liên quan là Ly Xeo Chứ, chú huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trong khi đó tại Nghệ An vào tối ngày hôm qua, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An cũng vừa phát hiện bắt quả tang 3 đối tượng đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt giữ.
Gồm Nguyễn Tất Hùng chú huyện Đô Lương, Lô Bâu A Phôn Mai Chanh và Sâu Tham Ma Vông Gia Luân quốc tịch Lào là lưu học sinh và sinh viên tại trường Đại học Vinh.
Hiện nay cả hai đang trọ tại khu ký túc xá Đại học Vinh.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là 12 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng Tranh, lực lượng chức năng thu giữ thêm 6.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Khám xét nơi ở và xe ô tô của đối tượng Hùng, lực lượng thu giữ thêm 20 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, một gói heroin và một số tăng vật liên quan khác.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra, hoàn chỉnh hồ sơ khởi tố vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên vừa ra lệnh bắt giữ khẩn cấp 9 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Sự việc xuất phát từ mâu thuẫn giữa Nguyễn Đình Giáp với ông.
Văn Vệ ở cùng xã Thiện Kế có liên quan đến việc tranh chấp quán bán hàng.
Giáp đã nhiều lần cho bạn bè đàn em đến gây sự quấy phá việc làm ăn của ông Vệ.
Vào dạng sáng ngày 21 tháng 6 vừa qua, Giáp lại chỉ đạo một nhóm đối tượng đến đập phá quán của ông Vệ.
Tại đây các đối tượng đã đánh trọng thương ông Đỗ Văn Hải là em trai của ông Vệ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên đã xác minh ra lệnh bắt khẩn cấp 9 đối tượng có liên quan.
Cả 9 đối tượng đều ở các huyện trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc gồm Bình Xuyên, Tam Dương, Lập Thạch.
Ngoài Nguyễn Đình Giáp, các trường hợp còn lại đều ở độ tuổi từ 17 đến 24, trong đó có hai đối tượng đang ở tuổi vị thành niên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Tấn Lân.
Trú tại xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước để điều tra về hành vi hiếp dâm và cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Tấn Lân khai nhận vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 26 tháng 6 phát hiện người phụ nữ trú cùng địa phương.
Điều khiển xe mô tô đi một mình cho nên đã nảy sinh ý định hiếp dâm cướp tài sản.
Lúc này Lân điều khiển xe máy đuổi theo, ép xe nạn nhân ngã xuống lề đường, rồi kéo nạn nhân xuống bụi cây bên đường để thực hiện hành vi giao cấu.
Sau đó cướp của nạn nhân một chiếc kiềng vàng, một nhẫn vàng.
Sau gần 10 giờ xảy ra vụ án, cho đến trưa ngày 26 tháng 6, đối tượng đã bị các trinh sát bắt giữ.
khi đang lẩn trốn tại phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn.
Tại tỉnh Đồng Nai, từ đầu năm cho đến nay, các công ty trên địa bàn khu công nghiệp Nhân Trạch và lân cận đã liên tiếp xảy ra rất nhiều vụ trộm cắp dây cáp điện.
Gây thiệt hại lớn cho doanh nghiệp, đồng thời gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Và trước tình hình trên, công an huyện Nhân Trạch đã tích cực truy xét và nhanh chóng bắt giữ được nhóm đối tượng nghiện ma túy chuyên thực hiện các vụ trộm cắp nói trên.
Lựa chọn thời điểm đêm khuya hay rạng sáng, lợi dụng sự lơ là, mất cảnh giác của lực lượng bảo vệ, các đối tượng đã đột nhập vào các công ty trên địa bàn khu công nghiệp Nhơn Trạch.
Các dự án khu dân cư trộm cắp dây cáp điện, công an huyện Nhân Trạch đã huy động lực lượng tiến hành rà soát và nhanh chóng bắt giữ 5 đối tượng gồm Nguyễn Văn Dũng.
Nguyễn Doãn Trường, Nguyễn Lê Tuấn cùng chú tại huyện Nhơn Trạch để điều tra và làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo quy định. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thanh Hùng, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Sơn 4, xã Phước Tân, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về tội trộm cắp tài sản.
Tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là hai đối tượng. Đối tượng Võ Tú Hiền sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại 890/1C An Dương Vương, phường 13, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh và đối tượng Phạm Thị Thùy Trang sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 69/3B Nguyễn An Ninh, phường 2, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang. Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều
Điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.